Chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng đến với những tin tức an ninh trật tự trong bản tin 113 online.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã đưa các bị cáo là thành viên của tổ chức khủng bố Việt Tân ra xét xử sơ thẩm.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Châu Văn Khảm sinh năm 1949, Việt Kiều Úc, 12 năm tù.
Nguyễn Văn Viễn sinh năm 1971, quê ở Quảng Nam, chú quận 12 tp Hồ Chí Minh 11 năm tù.
Trần Văn Quyền sinh năm 1999, quê Hà Tĩnh, chú thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương, 10 năm tù.
Cùng về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân theo điều 113 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Tổ chức khủng bố Việt Tân là tổ chức phản động.
Lưu vong người Việt, thành lập năm 1982 tại Thái Lan, hiện do Đỗ Hoàng Điềm, quốc tịch Mỹ là chủ tịch.
Mục tiêu hoạt động của tổ chức này là nhằm xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Lật đổ nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Từ năm 2016, Bộ Công an đã đưa tổ chức này vào danh sách các tổ chức khủng bố tại Việt Nam.
Theo cáo trạng, Châu Văn Khảm tham gia tổ chức khủng bố Việt Tân từ năm 2010.
Là một trong những đối tượng hoạt động tích cực làm đại diện cơ sở đảng bộ Sydney.
Kiêm bí thư Đảng bộ Úc Châu, hoạt động với bí danh Hoàng Liêm.
Đầu năm 2019, theo chỉ đạo của đối tượng cầm đầu tổ chức khủng bố này là Đỗ Hoàng Điểm.
Châu Văn Khảm đã xâm nhập bất hợp pháp vào Việt Nam qua biên giới Campuchia.
Lôi kéo kết nạp một số đối tượng trong nước vào tổ chức khủng bố Việt Tân để đào tạo huấn luyện.
Cung cấp tài chính, kích động các hoạt động chống phá nhà nước Việt Nam.
Khi đang thực hiện hành vi này thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Với hành vi cướp tài sản, hai đối tượng cùng chú huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình vừa bị lực lượng công an bắt giữ để điều tra.
Ngày 8 tháng 11, chị Lê Thị Nga, chú huyện Quỳnh Phụ đang đợi xe khách thì bị hai đối tượng điều khiển xe mô tô giật túi xách.
Bên trong túi sách có một thẻ căn cước công dân, một thẻ ATM, một điện thoại di động và 2.700.000 đồng.
Chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng công an xã đã xác định đối tượng gây án là Vũ Xuân Mạnh và Phạm Văn Thành.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội. Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Văn Kiên, sinh năm 1988.
Chú thôn Tuy Lai 1, xã Minh Khai, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình về hành vi giết người cướp tài sản.
Là người tỉnh ngoài đến địa bàn cư trú, mỗi lần tới một tỉnh, đối tượng dùng tên và giấy tờ giả.
Điều này đã gây khó khăn trong công tác điều tra của lực lượng chức năng.
Đối tượng Nguyễn Văn Kiên vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tuyên Quang ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam về tội giết người và cướp tài sản.
Trước đó, Kiên có quen chị Lương Thị Nhung, sinh năm 1976, thường trú tại thôn Cò, xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương.
Khi chị này đi làm công nhân tại Hà Nội và sau này hai người về thôn Cò sống với nhau như vợ chồng.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 15 tháng 9.
Khi chị Nhung đang ngủ thì bị một đối tượng là nam giới dùng búa đinh đập vào đầu.
Sau đó đối tượng lấy chiếc xe máy nhãn hiệu Yamaha của chị tẩu thoát.
Sau khi nhận được tin báo, cơ quan công an đã tiến hành các biện pháp điều tra, truy bắt đối tượng gây án.
Đến cuối tháng 10, cơ quan công an đã có đủ bằng chứng buộc tội kẻ gây án là Nguyễn Văn Kiên.
Trước đấy thì bị can cũng có là hứa hẹn là cho tiền chị Nhung để chị Nhung xây nhà.
Nhưng mà cuối cùng thì bị can chưa đáp ứng được cho chị Nhung.
Chị Nhung đã có cái thái độ là hắt hủi và trong lúc đấy là bị can do uất ức và bị can tức giận quá nên là bị can đã có cái hành vi xử sự như vậy.
Là người tỉnh ngoài đến địa bàn cư trú và điều đáng nói mỗi lần tới một tỉnh.
Đối tượng sẽ dùng tên và giấy tờ giả, đến bản thân người bị hại cũng không biết cụ thể về thân nhân lai lịch của đối tượng.
Điều này gây nên những khó khăn trong công tác điều tra của lực lượng chức năng.
trình xác minh đối tượng này nhân thân đối tượng này
Đối tượng cũng thường xuyên là trộm cắp.
Cho nên là đối tượng luôn luôn đi đâu cũng làm gì là giấu cái nhân thân lai lịch của mình.
Các đối tượng này là đối tượng là sinh sống trong miền Nam thì đối tượng giới thiệu tên mình là Hoàng. Đấy.
Và giới thiệu lúc thì quê ở Thái Bình, lúc quê Nam Định.
Trong lúc thì giới thiệu đối tượng lại giới thiệu đi chỗ khác thì đối tượng lại giới thiệu mình tên là Huynh.
Mỗi sau lại ra Hà Nội làm thuê thì đối tượng lại giới thiệu tên khác.
Có nghĩa là đi đâu giới thiệu là giới thiệu mình một tên mà một cái lai lịch khác.
Có nghĩa là quá trình xác minh là rất nhiều người biết, có hàng trăm người để biết về đối tượng này.
Nhưng đều biết với cái tên gọi là do đối tượng tự giới thiệu thôi.
Chứ còn cụ thể đối tượng ở đâu thì mình không thể nắm được.
May mắn trong vụ án này, nạn nhân chỉ bị thương và được phát hiện đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nên đã giữ được mạng sống.
Qua cái sự việc xảy ra trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang này thì chúng tôi cũng cảnh báo người dân.
Nhất là với chị em phụ nữ trong quá trình đi làm ở xa.
Khi gặp những thanh niên quen biết.
qua dịch vụ này thì chúng tôi cũng cảnh báo người dân
Rõ lai được nguồn gốc, chưa hiểu biết kỹ thì cũng đừng sa đà vào cái chuyện tình cảm.
Chúng ta cũng phải xem xét kỹ, sau đó thì tìm hiểu kỹ về con người đó.
Thì chúng ta mới xây dựng tình cảm để sống với nhau được.
Vụ việc không mới này là hồi chuông cảnh tỉnh cho những người phụ nữ nhẹ dạ cả tin và có lối sống thiếu chuẩn mực.
Họ chính là mục tiêu dễ dàng để các đối tượng phạm tội hướng tới.
Tiếp tục với những tin tức khác, Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Nhân.
Chú huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Khoảng 23 h ngày 29 tháng 10, Nhân đi qua tiệm tạp hóa của ông Phạm Văn Hải là chú của Nhân.
Lấy trộm một chiếc hộp bên trong có chứa một điện thoại di động hiệu Samsung.
Chín thẻ cào điện thoại nhiều mệnh giá và 230.000 đồng tiền mặt.
Rồi đem cất giấu tài sản trộm được.
Tại chùa Mẫu Hậu. Đến sáng ngày 30 tháng 10, phát hiện mất tài sản.
Nên gia đình ông Hải đã trình báo tới cơ quan công an.
Qua công tác sàng lọc đối tượng, lực lượng chức năng đã phát hiện Nhân là đối tượng nghi vấn.
Nên đã mời về cơ quan công an làm việc.
Quá trình đấu tranh khai thác, đối tượng Nguyễn Văn Nhân đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Với hành vi thuê xe ô tô tự lái rồi chiếm đoạt, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử đối tượng Lê Văn Dương, chú huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, vào đầu năm 2015, Lê Văn Dương thuê xe ô tô tự lái rồi chiếm đoạt.
Sau đó Dương tiếp tục hợp đồng thuê hai chiếc ô tô của các nạn nhân rồi đem cầm cố hơn 200 triệu đồng.
Theo định giá, hai chiếc xe mà Dương mang đi cầm trị giá gần 800 triệu đồng.
Sau khi chiếm đoạt số tiền nói trên, Dương đã bỏ trốn vào tỉnh Đắk Nông.
Vào ngày 18 tháng 12 năm 2018.
Lê Văn Dương bị cơ quan công an bắt giữ theo lệnh truy nã.
Với hành vi trên, hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Văn Dương mức án 7 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 6 năm 2019, tại thành phố Đà Nẵng liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm đục phá kết sắt của doanh nghiệp.
Số tiền bị mất cắp lên đến vài trăm triệu đồng mỗi vụ.
Sau 3 tháng kiên trì theo đuổi vụ án, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã truy bắt được nhóm trộm cắp này.
Chỉ trong khoảng hơn một tháng từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 30 tháng 7.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã xảy ra 4 vụ trộm đột nhập lấy cắp tài sản trên 1,5 tỷ đồng.
Tất cả các vụ trộm theo ghi nhận đều có chung thủ đoạn, đó là lợi dụng đêm tối.
Kẻ gian trèo vào trụ sở cơ quan, doanh nghiệp đóng ở các khu công nghiệp, đục két sắt, lấy cắp tiền và ngoại tệ.
trước tình hình trên giám đốc công an tp đà nẵng đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự công an tp đà nẵng
Cảnh sát hình sự xác lập chuyên án, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Ban chuyên án xác định nghi phạm là người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Bí mật theo dõi, ban chuyên án xác định nhóm này có 6 đối tượng, một nghi phạm tên là Ban Quai Binh, tổ chức cầm đầu.
Sau mỗi phi vụ, chúng rút khỏi Việt Nam để chờ xem động tĩnh, sau đó mới quay lại Đà Nẵng tiếp tục gây án.
Khi đã thu thập đủ tài liệu để chứng minh hành vi phạm tội, ban chuyên án đã tổ chức vây bắt khẩn cấp.
Đối tượng Ban Wai Binh, 38 tuổi và Ban Sake, 44 tuổi, quốc tịch Trung Quốc, khi cả nhóm này đang thu dọn đồ đạc rời Đà Nẵng.
Ban ngày chúng tôi sử dụng xe máy đi khảo sát điểm gây án là trụ sở các cơ quan doanh nghiệp ở các khu công nghiệp.就 到这 里 了，我 就。
Khi đã có điểm thuận lợi, chúng tôi sẽ đột nhập vào đây vào thời điểm rạng sáng.
Dùng các dụng cụ chuyên dụng đã chuẩn bị sẵn để phá kết sắt rồi lấy tài sản.
Số tiền này bọn tôi chi tiêu vào việc ăn chơi.
Và nhanh chóng rời khỏi Việt Nam bằng đường tiểu ngạch.
Chúng tôi mang theo những thiết bị chuyên dụng này từ nước chúng tôi mang qua.
Sau đó cất giấu ở một hang đá trên đèo Hải Vân.
Trước khi đột nhập vào địa điểm nào, chúng tôi sẽ lên đó lấy dụng cụ gây án.
Thực hiện xong chúng tôi cất giấu trở lại đây.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi được, cả hai đối tượng đã thừa nhận cùng đồng bọn thực hiện thành công.
Vụ trộm kết sắt trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, chiếm đoạt nhiều tài sản có giá trị.
Vụ việc hiện đang được công an thành phố tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Có hình thức xử lý đối tượng ngoại quốc này cùng đồng bọn theo quy định của pháp luật tại Việt Nam.
Hơn 9.000 sản phẩm tại 5 cơ sở kinh doanh của thương hiệu thời trang 7am.
Đã bị lực lượng quản lý thị trường Hà Nội tạm giữ để điều tra.
Như tin chúng tôi đã đưa vào sáng ngày 11 tháng 11, dưới sự chỉ đạo của Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương.
Đội quản lý thị trường số 14 thuộc Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã chia thành 5 tổ.
Tiến hành kiểm tra 5 địa điểm kinh doanh thương hiệu thời trang 7am.
Qua kiểm tra, tổng số hàng hóa tại 5 cơ sở là hơn 9.000 sản phẩm, váy, quần áo, túi xách.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ các cửa hàng kinh doanh đều không xuất trình được đầy đủ hóa đơn.
Chứng minh nguồn gốc hàng hóa, đồng thời chưa công bố hợp quy cho sản phẩm để đưa ra lưu thông theo quy định.
Chính vì vậy, đội quản lý thị trường số 14 đã tiến hành tạm giữ toàn bộ hơn 9.000 sản phẩm để điều tra làm rõ.
Cùng với đó, đội quản lý thị trường số 14 đã tiến hành lấy 3 mẫu sản phẩm để giám định chất lượng.
Chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã mở phiên tòa xét xử đối với bị cáo Thái Bình Dương.
Chú quận Tân Bình, tp Hcm về tội buôn lậu.
Theo cáo trạng, Thái Bình Dương là chủ tịch hội đồng quản trị của công ty cổ phần xuất nhập khẩu nông sản Thái Bình.
Gọi tắt là công ty Thái Bình.
Mặc dù là công ty cổ phần nhưng toàn bộ hoạt động sản xuất.
Kinh doanh đều do Dương tự thực hiện và chịu trách nhiệm.
Tháng 7 năm 2016, nhận thấy hình thức nhập hạt điều từ châu Phi về để sản xuất nhập khẩu.
Được miễn thuế nhập khẩu 5%.
Dương đã nhập khẩu hạt điều nguyên liệu về sản xuất một phần.
Một phần Dương lén bán ra thị trường trong nước mà không báo cáo với cơ quan hải quan.
Từ tháng 8 năm 2016 đến 15 tháng 1 năm 2018, Dương đã sử dụng tư cách pháp nhân công ty Thái Bình.
Mở tổng cộng 70 tờ khai hải quan để nhập hơn 11 tấn hạt điều.
Chưa bóc vỏ, xuất xứ từ các nước châu Phi.
Tổng trị giá hàng hóa lên đến hơn 440 tỷ đồng.
Việc mua bán giữa Dương và những người mua hàng cũng không ký hợp đồng mua bán.
Tổng số hàng hóa Dương đã bán ra thị trường là hơn 400 tỷ đồng.
Gây thất thoát cho nhà nước gần 21 tỷ đồng.
Ngày 20 tháng 3 năm 2019, Công an tỉnh Bình Phước đã có quyết định khởi tố bị can.
Đối với Thái Bình Dương về tội buôn lậu.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên trả hồ sơ để điều tra bổ sung làm rõ thêm vụ án.
Vào ngày mai 13 tháng 11, Tòa án Nhân dân thành phố Nha Trang sẽ tiến hành mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử 4 bị can Nguyễn Thị Ngọc Hạnh, Ngô Văn Lắm cùng chú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Trần Vũ Hải, Ngô Tuyết Phương cùng chú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội về hành vi trốn thuế.
Trong vụ án này là bị can Trần Vũ Hải là luật sư nên đã lợi dụng những hiểu biết của mình về pháp luật nhằm trục lợi.
Đây là vụ án trốn thuế trong giao dịch chuyển nhượng bất động sản tại địa chỉ 78/40 Tuệ Tĩnh, Nha Trang.
Giữa bên chuyển nhượng là Nguyễn Thị Ngọc Hạnh, Ngô Văn Lắm và bên nhận chuyển nhượng là vợ chồng luật sư Trần Vũ Hải và Ngô Tuyết Phương.
Giá trị thực mà hai bên đã giao dịch bất động sản này là hơn 16 tỷ đồng.
Bằng sự hiểu biết của mình, luật sư Trần Vũ Hải cùng với vợ là Ngô Tuyết Phương đã bàn bạc với Nguyễn Thị Ngọc Hạnh, Ngô Văn Lắm làm hợp đồng mua bán chỉ có 1,8 tỷ đồng.
Việc làm này là nhằm trốn thuế.
Số tiền thuế đã trốn được cơ quan chức năng giám định là hơn 280 triệu đồng.
Với hành vi nêu trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố bị can đối với Trần Vũ Hải, Ngô Tuyết Phương, Nguyễn Thị Ngọc Hạnh và Ngô Văn Lắm.
Quá trình điều tra thu thập tài liệu chứng cứ, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định được.
Hành vi của các bị can Nguyễn Thị Ngọc Hạnh, Ngô Văn Lắm, Trần Vũ Hải và Ngô Tiết Phương đã phạm vào tội trốn thuế quy định tại điều 161 Bộ luật Hình sự.
Sửa đổi và bổ sung năm 2000.
Trên cơ sở kết quả điều tra vụ án, ngày 19 tháng 9 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra đã kết luận điều tra vụ án và chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đề nghị truy tố các bị can.
Tố tụng, bị can nhiều lần.
Gửi đơn khiếu nại cho các cơ quan chức năng.
Ngày 8 tháng 11 vừa qua.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đã chính thức có quyết định giải quyết.
Khiếu nại của Trần Vũ Hải.
Quyết định này nêu rõ.
Trần Vũ Hải và Ngô Tuyết Phương.
Đã có hành vi ký nhiều bản hợp đồng.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất và tài sản.
Gắn liền với đất không đúng với giá trị thực tế.
Hành vi này đã giúp cho.
Nguyễn Thị Ngọc Hạnh và Ngô Văn Lắm trốn thuế.
Vì vậy, các quyết định khởi tố bị can.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Và các quyết định phê chuẩn.
Quyết định khởi tố bị can của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đối với Trần Vũ Hải và Ngô Tuyết Phương.
Về tội trốn thuế.
Là có căn cứ và đúng pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.

Quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Hải.
Sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú.
Tại xóm 14 thôn Tân Hưng.
Xã Nam Thắng, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định.
Truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Xuyên Mộc của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Là đối tượng Nguyễn Thị Phương.
Sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp 3 xã Bào Lâm.
Huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và đối tượng Hồ Văn Thoại.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ 5 khu phố 1.
Thị trấn Ngãi Giao, huyện Châu Đức.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phải nhận quyết định.
Truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.